Thưa quý vị, Việt Nam hiện đã điều trị khỏi hơn 457.000 bệnh nhân COVID-19 trên tổng số 687.063 ca mắc.
Trong các bệnh nhân đang điều trị thì có gần 5.400 ca nặng, 15 địa phương qua 14 ngày chưa ghi nhận F trong nước là Bắc Cạn.
Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình và Nam Định.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 34 triệu liều.
Bộ Y tế cũng đã phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh là 54.700 liều vaccine AstraZeneca và hiện số vaccine này đã được đưa về các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Vâng thưa quý vị, trong sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 19 tháng 9 đến 6 h sáng ngày 20 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19, trong đó có 2 ca tại khu cách ly ở quận Đống Đa và một ca là ở cộng đồng tại quận Hoàng Mai.
Theo Phó Chủ tịch UBND thành phố.
Dương Đức Tuấn cho biết, dự kiến là sau ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ không chia 3 phân vùng nữa mà nơi nào nguy cơ rất cao có KF0 sẽ trở thành điểm đỏ, khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa và cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Vâng thưa quý vị, trước tình trạng không đảm bảo các quy định trong công tác phòng chống dịch Covid-19 tại một số cửa hàng bán bánh trung thu.
Công an phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã có thời điểm buộc phải yêu cầu các cửa hàng dừng bán.
Thiết nghĩ vì sức khỏe chung của cộng đồng, mỗi người dân nên tuân thủ nghiêm các quy định, nhất là thông điệp 5K.
Đặc biệt không tập trung đông người làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Mới đây tại Đồng Nai, trong lúc tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Công an phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một nhóm người vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại một căn nhà thuộc kb 3 phường Quang Vinh, lực lượng công an phát hiện có đông người tụ tập có biểu hiện nghi vấn.
Thấy lực lượng công an, nhiều người bỏ chạy.
Sáu người được đưa về trụ sở công an làm việc.
Sau khi test nhanh covid mười chín, ba trong số sáu người này cho kết quả dương tính.
Phường Quang Vinh hiện vẫn là một trong những vùng đỏ của thành phố Biên Hòa với hơn 400 ca nhiễm.
Do vậy người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch để sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Dùng xe đăng ký luồng xanh để lén lút chở người về quê từ vùng dịch.
Khi bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thì tài xế liền đưa hối lộ 3 triệu đồng.
Để xin được bỏ qua.
Nhưng đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhắc nhở, đồng thời bị xử lý về hành vi trên.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 19 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch liên ngành số 5 tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tài xế Lưu Văn Trọng chú tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe ô tô tải có đăng ký luồng xanh chở thuê chị Đặng Thị Hiền.
Nên chốt kiểm soát đã lập biên bản giao công an huyện Tân Hiệp xử lý.
Tài xế Trọng thừa nhận chở chị Hiền từ thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Về quê tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang tránh dịch Covid-19 với số tiền là 4 triệu đồng.
Trong quá trình làm việc, Trọng đưa hối lộ số tiền 3 triệu đồng.
Để mong bỏ qua lỗi vi phạm nhưng đã bị tổ công tác nhắc nhở.
Xét thấy việc chở thuê người trái phép về từ vùng dịch có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp ra quyết định xử phạt hành chính tài xế Trọng 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế huyện đưa chị Hiền đi cách ly y tế tập trung 14 ngày theo quy định.
Tại thành phố Đà Nẵng, đến thời điểm ngày 19 tháng 9.
Đã có 34 trên 56 xã phường không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng sau 14 ngày.
Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn là hai quận xanh đầu tiên của thành phố.
Một phường thuộc hai quận này cũng đang dốc toàn lực để giữ vững vùng xanh.
Và chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí mở cửa trở lại các hoạt động trong giai đoạn mới.
Từng là tâm dịch Covid-19, hiện nay quận Sơn Trà đã phủ xanh trên địa bàn bảy phường.
Địa phương này cũng đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều biện pháp để bảo vệ vùng xanh.
Khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm.
Trong đó, việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cũng là điều kiện tiên quyết giữ vững vùng xanh lâu dài.
Và hướng đến chuẩn bị đầy đủ các điều kiện mở cửa một số hoạt động.
Thành phố coi như là phân bổ vaccine về.
Thì chúng tôi tổ chức tiêm theo kế hoạch và tiêm ngay.
Và đến giờ phút trừ thì quận chúng tôi đã thiết lập được là 5 điểm tiêm vaccine.
Trong đó thì được sự đồng ý ở trên thì tổ chức tiêm được 3 điểm.
Và quy mô tiêm thì bình quân một ngày chúng tôi tổ chức tiêm được từ 7 đến 8 ngàn.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine đến toàn dân, vùng xanh trên địa bàn còn được bảo vệ chặt chẽ.
Bởi các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào phường và từng khu dân cư, tổ dân phố.
Kiểm soát chặt người ra vào sẽ góp phần.
Ngăn chặn nguồn lây bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào.
Đối với những trường hợp mà người dân mà ra ngoài đường không thật sự cần thiết.
Thì mình có thể là trước mắt là mình nhắc nhở để người dân chấp hành tốt hơn.
Đối với những trường hợp mà cố tình mà không chấp hành đúng.
Thì mình đưa về đơn vị để lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định.
Còn tại quận Ngũ Hành Sơn, công tác phòng dịch cũng được siết chặt.
Bên trong vùng xanh, hàng quán được mở cửa phục vụ mang về.
Một số hoạt động thiết yếu khác.
Cũng được nới lỏng.
Tuy nhiên, mọi hoạt động đều được giám sát, nhắc nhở và chấn chỉnh.
Để người dân, chủ cơ sở kinh doanh thực hiện đúng quy định.
Bảo đảm công tác phòng chống covid.
Những trường hợp ví dụ như họ mua những cái thuốc chi mà không phải thuốc sốt.
Thì mình được bán nhưng mà phải đảm bảo khoảng cách 2 mét.
Đeo khẩu trang theo quy định.
Những trường hợp mà nếu mà họ mà khai báo.
Mà họ ở từ vùng khác tới họ mua.
Thì cái trường hợp đó là chị không.
Cương quyết không bán cho họ và chỉ liên hệ với cơ quan chức năng.
Người dân lạ tới mua thuốc mình phải hỏi họ ở đâu.
Và nếu không đúng thì vùng xanh của mình thì mình không bán.
Để còn cần thiết thì người ta liên hệ với y tế.
Dân địa phương.
Và nhắc nhở người ta.
Có bệnh phúc gì cổm ho hoặc là cứ tự khai báo y tế tự địa phương.
Sự ý thức từ phía người dân sẽ góp phần bảo vệ thành quả chống dịch.
Hơn 70 ngày ròng rã của thành phố.
Trên cơ sở đánh giá kết quả, Đà Nẵng xây dựng 3 phương án nới lỏng.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Phương án 1 nới lỏng thêm một số hoạt động so với quyết định 2985 đang thực hiện.
Phương án 2 chỉ tạm dừng một số hoạt động như từng áp dụng năm 2021.
Như karaoke, vũ trường, massage.
Phương án ba là sử dụng thẻ xanh, thẻ vàng, thẻ trắng.
Dựa trên dữ liệu vaccine cho những người đảm bảo điều kiện.
Đã có kháng thể tham gia các hoạt động cụ thể.
Dù áp dụng phương án nào thì tinh thần chống dịch tuyệt đối.
Được chủ quan lơ là.
Chiều 19 tháng 9, thành phố thông tin về hoạt động của lực lượng giao hàng công nghệ.
Khi cho phép phạm vi làm việc liên quận huyện.
Số shipper đăng ký hoạt động trên địa bàn tăng đột ngột gấp gần 4 lần.
Khiến cho công tác xét nghiệm Covid-19 mỗi ngày quá tải.
Sở Y tế tp hcm thống kê hiện thành phố đang có 501 trạm y tế lưu động.
Kết nối với mạng lưới trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện.
Nhân viên y tế có thể xét nghiệm 20 shipper mỗi ngày.
Tuy nhiên, Sở Công Thương báo cáo trong ngày 19 tháng.
Số người đăng ký hoạt động giao hàng công nghệ tăng lên đến 82.160 người.
Gần chạm mức đăng ký của sở về lực lượng này với thành phố là 92.
Các trung tâm có chức năng xét nghiệm covid mười chín đang cần tăng nhân lực.
Hoặc đề xuất giải pháp phù hợp hơn từ Sở Công Thương.
Bởi nếu toàn bộ nguồn lực y tế phục vụ cho xét nghiệm shipper.
sẽ ảnh hưởng đến chất lượng chăm sóc f cách ly tại nhà